Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự lễ kỷ niệm 10 năm thực hiện nghị quyết số 618 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về nâng cấp báo loại 1 và đổi tên báo Người đại biểu Nhân dân thành báo Đại biểu Nhân dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng thư ký Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc nhấn mạnh, báo Đại biểu Nhân dân xứng đáng với vị thế là cơ quan ngôn luận, cơ quan dân cử của Quốc hội.
Báo giữ vai trò là cầu nối truyền tải thông tin từ Quốc hội, Hội đồng Nhân dân các cấp đến cử tri, đồng thời phản ánh tâm tư, nguyện vọng của cử tri đến Quốc hội, thông tin về những cải tiến, đổi mới, góp phần nâng cao nhận thức và sự ủng hộ của cử tri đối với quyết sách của Quốc hội, Hội đồng Nhân dân.
Để tiếp tục phát huy trọng trách của mình, báo Đại biểu Nhân dân cần không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác thông tin, tuyên truyền, nhất là trong cuộc cách mạng công nghiệp.
4. Bên cạnh đó, đội ngũ lãnh đạo phóng viên cần phải thể hiện đúng nguyên tắc, chính xác, chính thống, nhanh chóng, có kiểm chứng, khẳng định vai trò dẫn dắt định hướng thông tin.